Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc sáp nhập trường Cao đẳng Sư phạm Lào Cai vào Đại học Thái Nguyên.
Theo quyết định của Thủ tướng, sau khi sáp nhập, Đại học Thái Nguyên sẽ tổ chức tiếp nhận nhân sự.
Bộ máy tổ chức, tài chính, tài sản của trường Cao đẳng Sư phạm Lào Cai.
Phân hiệu Đại học Thái Nguyên tại Lào Cai là cơ sở giáo dục đại học công lập.
Nằm trong hệ thống giáo dục quốc dân trực thuộc Đại học Thái Nguyên.
Phân hiệu có chức năng đào tạo đa lĩnh vực, đa ngành ở trình độ đại học, sau đại học và các trình độ thấp hơn.
Việc sáp nhập trường Cao đẳng Sư phạm vào phân hiệu Đại học Thái Nguyên tại tỉnh Lào Cai.
Sẽ góp phần tinh gọn bộ máy các đơn vị sự nghiệp cấp tỉnh.
Theo tinh thần nghị quyết 39 của Bộ Chính trị.
Đồng thời đào tạo đa dạng nguồn nhân lực cho tỉnh Lào Cai và các tỉnh trong khu vực.